Chiều ngày 23 tháng 5, các cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước đã tiến hành tiêu hủy hơn 100 con lợn của ba hộ chăn nuôi trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Vì phát hiện số lợn trên dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Phước đã có 3 huyện và một thành phố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã sớm thông tin đến người dân.
Theo đó sẽ hỗ trợ 80% so với giá thị trường nếu số lợn bệnh chết do dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Cho phép các địa phương hợp đồng với các lực lượng thú y xã, phường, thị trấn để chủ động có nguồn lực về con người trong công tác phòng chống dịch.
Hỗ trợ cho các lực lượng tham gia phòng chống dịch với mức mỗi người 150.000 đồng một ngày.